Tiếp thị trực tuyến đang giữ một vai trò quan trọng trong chiến lược quảng bá sản phẩm của mỗi doanh nghiệp.
Giúp tiếp cận người tiêu dùng nhanh chóng, dễ dàng hơn và hữu hiệu.
Bên cạnh những hình thức tiếp thị truyền thống, các phương thức tiếp thị mới như tiếp thị liên kết, tiếp thị đa kênh.
Đang là xu hướng thu hút sự quan tâm của doanh nghiệp.
Cùng với đó là các hình thức tiếp thị video cũng đang là xu hướng tiếp thị đem lại hiệu quả.
Còn khá mới mẻ tại Việt Nam, tuy nhiên mô hình tiếp thị liên kết đang thu hút nhiều doanh nghiệp tìm đến.
Như một kênh để gia tăng doanh thu cũng như số lượng khách hàng.
Tiếp thị liên kết đấy là một xu hướng và nó huy động được đông đảo mọi người.
Đông đảo cộng đồng cùng tham gia làm công tác tiếp thị.
Và nó đem lại cái hiệu quả rất là thiết thực.
Tức là nhà làm quảng cáo chỉ có thể trả tiền khi mà cái tiếp thị nó đem lại hiệu quả thiết thực.
Cho cái hoạt động kinh doanh của mình.
Theo đánh giá chung của cộng đồng kinh doanh trực tuyến.
Tiếp thị liên kết đang là một trong những kênh quảng cáo ưu việt nhất hiện nay.
Bởi áp dụng mô hình tính phí quảng cáo trên hiệu quả thực tế CPR.
Tức là phương thức mua bán kinh doanh dựa trên nền tảng cơ bản là internet.
Theo đó, một trang thông tin điện tử sẽ quảng bá sản phẩm hoặc dịch vụ cho nhiều website khác.
Và được hưởng hoa hồng thông qua lượng truy cập, doanh số bán hàng hoặc mẫu đăng ký được hoàn tất.
Tiếp thị liên kết trên mạng trực tuyến sẽ sử dụng cộng tác viên.
Hoặc đối tác bán chéo sản phẩm cho nhau.
Như vậy, một sản phẩm khi tham gia vào tiếp thị trực tuyến sẽ đến với cộng đồng mạng rộng lớn hơn.
Tương tự như vậy, người mua khi là thành viên của tiếp thị trực tuyến.
Sẽ có kho hàng hóa dịch vụ đa dạng hơn và giúp tối ưu hóa chi phí cho doanh nghiệp.
Tiếp thị liên kết tức là chỉ khi nào mà khách hàng đến cửa hàng mua một sản phẩm.
Thì bạn mới phải trả cái phí quảng cáo đó cho cái đối tác quảng cáo.
Cái điểm đấy thì rất là lợi cho doanh nghiệp.
Khi mà chúng ta kiểm soát được rất tốt cái đồng chi phí chúng ta bỏ ra cho cái đối tác bên ngoài.
Điểm thứ hai là cái lĩnh vực này nó là một cái nền kinh tế chia sẻ.
Giống như Uber hay Grab ấy.
Tức là cái người tham gia ở đây chính là các cái publisher, là các cái đối tác.
Có thể là một blogger, là một cái nhà báo, là một cái trang web.
Họ đều có thể quảng cáo và bán được cái sản phẩm đấy cho người tiêu dùng.
Và nếu họ bán được thành công, họ lại cũng nhận được cái phần hoa hồng đấy từ nhà cung cấp.
Tức là nó tạo ra một cơ hội bình đẳng cho rất nhiều người.
Theo nghiên cứu của các chuyên gia công nghệ.
Hiện nay thị trường tiếp thị.
Liên kết còn khá mới mẻ ở Việt Nam.
Nên mới có một số tên tuổi, thương hiệu có tiếng tham gia.
Trong tương lai, tiếp thị liên kết là mảnh đất hứa hẹn.
Mang lại nhiều lợi nhuận cho các đơn vị, doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Cũng như cộng đồng khởi nghiệp dựa trên hệ thống sản phẩm bán hàng trên mạng.
Với doanh nghiệp như Start chẳng hạn.
Họ sẽ có nhiều cơ hội hơn.
Ví dụ như là các nhà mạng viễn thông.
Thường sẽ có ưu đãi tốt hơn cho doanh nghiệp startup.
Và bởi vì họ rất là nhỏ.
Cho nên cái việc mà họ thay đổi hệ thống.
Như là update lên một cái hạ tầng công nghệ thông tin mới.
Trong cái nền tảng 4.0 thì sẽ dễ dàng hơn.
Là các doanh nghiệp lớn.
Cho nên họ cũng sẽ tốn ít chi phí hơn.
Vì khi mà chúng ta tận dụng được.
Ví dụ như chúng ta sử dụng điện toán đám mây.
Trong việc là phân tích dữ liệu rồi là.
Cải thiện hệ thống hoặc là update các phần mềm.
Trên một hạ tầng công nghệ điện toán đám mây.
Thì họ chắc chắn là sẽ giảm thiểu rất nhiều chi phí.
So với doanh nghiệp cũ là doanh nghiệp lớn.
Vì bị ảnh hưởng đã từng chi rất.
Chi phí lớn cho hệ thống hạ tầng. Trong năm
mười sáu và 2017.
Bên cạnh tiếp thị di động, tiếp thị nội dung.
Tiếp thị mạng xã hội và tiếp thị tự động.
Thì tiếp thị bằng video.
Cũng là một trong những xu hướng chủ đạo.
Video là một cái hướng tiếp thị rất là nổi bật.
Chúng ta nhìn thấy là YouTube hay Facebook.
Họ rất chú trọng vào video.
Chính vì vậy các cái đơn vị làm marketing.
Làm truyền thông.
Họ sẽ khai thác cái kênh video này.
Như một cái kênh chủ lực trong thời gian sắp tới.
Nhờ sự kết hợp giữa hình ảnh và âm thanh.
Giúp tạo sự hứng thú cho người xem.
Đồng thời giúp họ dễ dàng cảm nhận.
Liên tưởng và nắm được thông điệp.
Của nhà sản xuất theo cách riêng của mình.
Với phương thức tiếp thị bằng video.
Doanh nghiệp nhỏ có thể tận dụng.
Các kênh truyền thông xã hội như youtube.
Và Facebook để chia sẻ video.
Cách tiếp cận người tiêu dùng này gần gũi hơn.
Với nhân viên tiếp thị trong doanh nghiệp.
Dễ làm và tiết kiệm được chi phí.
Thêm vào đó, những video quảng cáo.
Và tiếp thị trên internet.
Lại chú trọng trong tính sáng tạo.
Hơn là dùng kỹ xảo làm video.
Nên doanh nghiệp hoàn toàn có thể tự tạo.
Những đoạn video độc đáo bằng điện thoại.
Để tiết kiệm chi phí.
Nhưng vẫn tạo được hiệu ứng lan tỏa.
Các doanh nghiệp Việt Nam thì cũng đặc biệt là.

Làm truyền thông thì họ rất là nhanh nhạy.
Và bằng chứng là chúng ta sẽ nhìn thấy rất nhiều.
Những cái chiến dịch mà.
Gây ấn tượng trong thời gian vừa qua.
Như là chiến dịch của Biti's.
Hay là các chiến dịch, các cái clip viral.
Rất là có.
Hàng chục triệu lượt view.
Hoặc là vài chục triệu lượt view ở trên YouTube.
chúng ta thấy rằng các doanh nghiệp việt nam
Đang bắt kịp cái xu thế về tiếp thị trực tuyến hiện nay.
Theo số liệu công bố của Google.
Trong khu vực Đông Nam Á.
Việt Nam có số lượng người xem video cao nhất.
Với tỷ lệ chia sẻ lên đến 91.
Trong khi đó.
Youtube Việt Nam cho biết.
chỉ trong năm hai nghìn mười năm
Thời lượng xem video tại thị trường trong nước.
Đã tăng một trăm hai.
Và số giờ nội dung được đăng tải.
Quảng cáo thông qua video.
Là hình thức tiếp thị trực tuyến nhiều tiềm năng.
Tại Việt Nam.
Với xu hướng phát triển của công nghệ thông tin.
Tiếp thị trực tuyến được kỳ vọng sẽ mang đến.
Bước đột phá về doanh thu cho doanh nghiệp.
Thông qua cơ hội tiếp cận khách hàng mới.
Và tối ưu hóa chi phí rất hiệu quả.
Cho các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, ở Việt Nam, các hình thức tiếp thị trực tuyến.
Hiện đại vẫn còn tương đối mới mẻ.
Đa số các doanh nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp.
Nhỏ, chưa đầu tư bài bản cho hoạt động marketing online.
Của doanh nghiệp mình.
Chia sẻ tại diễn đàn.
Tiếp thị trực tuyến.
Việt Nam Online Marketing Forum.
hai nghìn mười bảy diễn ra hồi tháng tám vừa qua
Nhiều diễn giả nhận định.
Thời gian qua đã có nhiều doanh nghiệp.
Gia nhập thị trường thương mại điện tử.
Nhưng có đến 70% số doanh nghiệp gặp phải thất bại.
Các thất bại này đến từ việc thiếu kinh nghiệm.
Quản lý, lúng túng trong triển khai kế hoạch.
Hiện nay rất nhiều thương hiệu và doanh nghiệp.
Đã coi mạng xã hội như là một phần.
Trong chiến lược marketing trực tuyến.
Tuy nhiên, đa số đều đang xem nhẹ.
Việc sử dụng phân tích xã hội và dữ liệu.
Các nhà cung cấp dịch vụ thương mại điện tử.
Thường tập trung xây dựng hệ thống bản thân nội tại.
Nhưng lại quên mất việc chú trọng.
Sự trải nghiệm của khách hàng.
Nếu không có.
Những cái nghiên cứu về hành vi khách hàng.
Nghiên cứu về sự phát triển.
Công nghệ một cách phù hợp.
Thì cái chi phí quảng cáo đôi khi là rất cao.
Nhưng mà cái hiệu quả đem lại cho doanh nghiệp.
Không đạt được như mong muốn.
Các doanh nghiệp thực ra là.
Mọi người sẽ đều phải căn cứ trên phần chi phí của mình.
Để đánh giá hiệu quả của phần marketing online trực tuyến.
Của mọi người là đã hiệu quả hay chưa.
Căn cứ đúng vào việc áp dụng.
Các cái công nghệ chúng ta phân tích được cái dữ liệu.
Của khách hàng để biết là nhu cầu thực tế của họ.
Như thế nào, sẽ sử dụng ra sao để mà.
Kênh nào là chủ yếu là hiệu quả nhất.
Tiếp thị không thì nó sẽ chưa đủ.
Nó phải đi đôi với cái giải pháp cho phép.
Cụ thể hóa cái kết quả của chiến dịch.
tiếp thị, chiến dịch marketing đấy.
Sang đơn hàng. Thì.
Như vậy là kết hợp giữa tiếp thị đa kênh.
Tiếp thị trực tuyến.
Với lại một cái giải pháp công nghệ cho phép.
Cụ thể hóa sang đơn hàng.
Biến khách hàng tiềm năng thành khách hàng mua hàng thật sự.
Dù có nhiều tính năng ưu việt.
Đáp ứng nhu cầu buôn bán.
Kinh doanh trực tuyến, các chuyên gia công nghệ.
Vẫn luôn lưu ý, đơn vị đưa ra.
Ứng dụng tiếp thị liên kết cũng như người sử dụng.
Về tính bảo mật của dịch vụ.
Hiện nhiều doanh nghiệp tại Việt Nam.
Đang sử dụng ứng dụng phần mềm cho thương mại điện tử.
Tiếp thị có nền tảng và nguy cơ.
Bị xâm nhập cũng như mối đe dọa về bảo mật.
Ngoài ra, các doanh nghiệp cũng gặp phải khó khăn khác.
Liên quan đến nền tảng thương mại điện tử.
Thiếu chương trình đào tạo chuyên nghiệp.
Các công cụ hỗ trợ.
Thiếu cơ hội tài chính.
Sự nở rộ các loại hình tiếp thị trực tuyến.
Khiến việc tiếp cận khách hàng.
Chưa bao giờ lại dễ dàng như vậy.
Tuy nhiên, lựa chọn phương thức nào cho phù hợp?
Đòi hỏi doanh nghiệp phải nắm bắt.
Và có kế hoạch marketing bài bản.
Và việc thấu hiểu những gì.
Mà khách hàng đang phản hồi.
Sẽ là yếu tố quan trọng để doanh nghiệp bán được hàng.
Và trụ vững trên thương trường.
Đến đây, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp.
Cũng xin được tạm dừng.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.